Pokemon Go hiện vẫn đang là tựa game gây sốt và thu hút một lượng lớn người chơi.
Tuy nhiên, với tiêu chí tương tác thực tế ảo để chơi Pokemon Go.
Người chơi cần chấp thuận hiển thị định vị GPS cũng như camera sau của thiết bị di động.
Điều này cũng đặt ra câu hỏi về việc có tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn thông tin của người chơi hay không.
Sau hơn một tuần chính thức xuất hiện ở Việt Nam, Pokemon Go vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Khi mà tựa game này vẫn đứng đầu danh mục download trên cả App Store và Google Play.
Điều này cho thấy sức hút của Pokemon Go là rất lớn.
Tuy nhiên, khi lượng người chơi ngày một tăng thì cũng có một luồng ý kiến cho rằng.
Pokemon Go đang dẫn đến nguy cơ mất an toàn thông tin.
Khi mà trò chơi yêu cầu người chơi phải chấp thuận hiển thị GPS.
Cũng như hình ảnh từ camera sau của thiết bị di động.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với ông Vũ Ngọc Sơn, Phó Chủ tịch phụ trách mảng chống mã độc tập đoàn.
Bkav. Để chơi trò Pokemon Go thì người chơi phải chấp thuận là hiển thị định vị GPS.
Và camera sau của thiết bị di động.
Điều này thì có cái tiềm ẩn nguy cơ nào về bảo mật an ninh thưa ông?
Việc người chơi phải cho phép cái ứng dụng này truy cập vào cái vị trí.
Cũng như là cho phép truy cập vào cái camera.
Thì sẽ tiềm ẩn cái nguy cơ là người chơi có thể sẽ bị theo dõi vị trí.
Tức là đi đến đâu, làm gì ở chỗ nào thì là cũng sẽ được ghi nhận.
Và chuyển lên cái server.
Của máy chủ của Pokemon Go.
Ngoài ra thì những cái hình ảnh được thu thập thông qua cái camera sau.
Thì cũng có thể sẽ lọt vào đó những cái hình ảnh mà không được phép.
Ví dụ như là tại những cái vị trí mà quan trọng.
Những cái vị trí, đặc biệt là những cái căn cứ quân sự chẳng hạn.
Những cái nơi mà không được quay phim chụp ảnh.
Thì cũng có thể sẽ vô tình là sẽ được lọt vào trong cái camera của những người chơi.
Và điều đó thì nó sẽ ảnh hưởng đến các cái thông tin bí mật.
Có thông tin cho rằng là khi mà tải Pokemon.
Go về thiết bị di động thì rất là dễ bị dính mã độc.
Thông tin này có chính xác không thưa ông?
Điều này là đúng bởi vì cách đây khoảng một tháng.
Khi mà Pokemon Go bắt đầu là phát hành trên toàn cầu.
Lúc đó thì Việt Nam chưa được phép là chơi cái trò chơi này.
Bởi vì lúc đó là nhà phát hành chưa phát hành tại Việt Nam.
Và rất là nhiều cái người chơi ở Việt Nam thì do quá háo hức với cái trò chơi này.
Đã tìm cách tải cái phần mềm này từ những cái nguồn mà không chính thống.
Và đây là một cái điều kiện để cho các.
Hacker phát tán những cái mã độc.
Cụ thể là hacker đã chèn những cái mã độc vào trong trò chơi Pokemon Go.
Và đưa lên những cái chợ không chính thống.
Và người chơi khi mà tải những cái phần mềm từ chợ không chính thống này về.
Thì vô tình lại cài cái mã độc vào trong cái điện thoại của mình.
Và điện thoại bị kiểm soát.
Dẫn tới là hacker có thể lấy các cái thông tin cá nhân.
Cũng như là sẽ ăn cắp được cái tài khoản của người sử dụng.
Thì Pokemon Go còn tiềm ẩn khá là nhiều nguy cơ về mất an toàn thông tin.
Và mới đây nhất.
Thì Iran đã trở thành nước đầu tiên chính thức cấm.
Pokemon Go. Vậy theo ý kiến cá nhân của ông.
Thì ông có cho rằng là nên có biện pháp để hạn chế trò chơi này tại Việt Nam hay không?
Cái đặc điểm của trò chơi là sử dụng cái vị trí của người sử dụng.
Cái vị trí của người sử dụng lại được cập nhật thường xuyên lên cái máy chủ cung cấp dịch vụ.
Và các cái hình ảnh trên quãng đường di chuyển của họ nữa cũng được cập nhật thường xuyên.
Chính vì vậy cho nên là nó chứa nhiều cái thông tin nhạy cảm hơn hẳn so với các cái dịch vụ khác.
Ở Việt Nam thì chúng ta.
Trước mắt thì chúng ta cần phải hạn chế.
Ví dụ như là chúng ta chỉ nên chơi cái trò chơi này tại những cái địa điểm mà công cộng thôi.
Còn tại những cái nơi mà cấm bình thường chúng ta không được phép vào.
Thì chúng ta cũng không nên vì cố gắng bắt một cái con Pikachu nào đó.
Mà chúng ta lại cố gắng là xâm nhập vào cái khu vực đó.
Điều đó thì có thể là sẽ không chỉ gây nguy hiểm cho bản thân.
Mà cũng sẽ ảnh hưởng đến an ninh của quốc gia nữa.
Vâng, xin cảm ơn ông rất nhiều ạ.